Sau 44 ngày bùng phát đợt dịch mới, toàn tỉnh Hà Nam đã ghi nhận 1.000 ca mắc COVID-19 được Bộ Y tế cấp mã.
Tối ngày 2 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam công bố thêm 21 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 3 bệnh nhân được phát hiện qua sàng lọc tại cơ sở y tế và 18 bệnh nhân ở khu cách ly.
Kể từ ca bệnh BN687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào chiều ngày 19 tháng 9.
Đến tối ngày 2 tháng 11, tỉnh Hà Nam ghi nhận 1.000 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Bác sĩ Trương Mạnh Sức, Giám đốc CDC tỉnh Hà Nam cho biết, nhờ sự đồng lòng chung sức của chính quyền và người dân.
Đặc biệt là lực lượng y tế làm việc xuyên ngày đêm, truy vết, lấy mẫu. Đến nay, chùm lây trên địa bàn đang từng bước được kiểm soát.
Đặc biệt với sự kiểm soát chặt chẽ của 4.709 tổ Covid cộng đồng đã góp phần ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trải qua 44 ngày chiến đấu với bệnh tật, đã có 710 ca mắc COVID-19 tại tỉnh Hà Nam được điều trị khỏi bệnh và ra viện.
Số còn lại đang được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Giã chiến số 1 của tỉnh và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Hiện toàn tỉnh Hà Nam đang cách ly tổng cộng 1.535 trường hợp F1, trong đó có 375 người cách ly tập trung.
Và 1.160 người cách ly tại nhà.
Ông Trương Quốc Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đề nghị trong thời gian tới để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả phòng chống dịch.
Các địa phương cần tập trung rà soát lại đối tượng để hoàn thành chiến lược tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ưu tiên các đối tượng làm việc trong các khu công nghiệp, khu vực dịch vụ thương mại.
Đặc biệt cần nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động của y tế cơ sở, đảm bảo các điều kiện để nhân dân tiếp cận với các dịch vụ y tế nhanh nhất.
Sớm nhất, thực hiện đồng bộ các biện pháp như cách ly, xét nghiệm, tiêm chủng và điều trị.
Trước đó ngày 25 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã quyết định cho trẻ mầm non, học sinh, sinh viên, học viên các trường tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục nghỉ học từ ngày 27 tháng 9, chuyển sang học trực tuyến đến khi kiểm soát tốt được dịch bệnh.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam cần hướng dẫn các phòng giáo dục đào tạo, các cơ sở giáo dục.
Các trung tâm giáo dục thường xuyên, các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn tổ chức chuyển sang trạng thái dạy học trực tuyến.
Theo phương châm dừng đến trường nhưng không dừng học.
Ông Phạm Anh Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam cho biết.
Theo báo cáo của phòng giáo dục các thành phố, huyện, có nhiều trường hợp là giáo viên, học sinh mắc COVID-19 trong những ngày qua.
Để thực hiện các hoạt động chuyên môn phòng chống dịch COVID-19 trong cơ sở giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam đã yêu cầu các phòng giáo dục xây dựng, tổ chức thực hiện kế hoạch đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
trong cơ sở giáo dục năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Quý vị thân mến, vào sáng nay mùng 3 tháng 11, thông tin từ Bộ Y tế cho biết lượng F0 nặng phải vào trung tâm điều trị COVID-19.
Bệnh viện Quân y 175 tăng gần gấp đôi trong 5 ngày qua. Lượng F này đến từ hai nguồn.
Thứ nhất là bệnh nhân cũ được chuyển đến từ các bệnh viện giã chiến đang giải thể.
Nguồn thứ hai chiếm đa số là F mới được phát hiện tại cộng đồng, như các chùm ca gia đình, doanh nghiệp, công ty.
Theo thượng tá bác sĩ Vũ Đình Ân, Phó chủ nhiệm khoa hồi sức tích cực kiêm phó giám đốc trung tâm.
Trung bình trước ngày 29 tháng 10, số f nhập viện là 20 ca.
Từ ngày 29 tháng 10 đến nay, bệnh nhân nhập viện tăng rõ rệt lên trung bình 30 ca mỗi ngày.
Đỉnh điểm là ngày 1 tháng 11, trung tâm tiếp nhận 36 ca, gần gấp đôi so với giai đoạn trước.
Trong khi đó, số ca xuất viện mỗi ngày duy trì 25 đến 30 ca.
Vì vậy hiện số F nhập viện đang có xu hướng cao hơn số xuất viện.
Lượng F này đến từ hai nguồn.
Thứ nhất là bệnh nhân cũ được chuyển đến từ các bệnh viện giã chiến đang giải thể.
Số 2, số 5, số 9.
Bệnh viện chuyển đổi công năng về ban đầu, không còn điều trị covid mười chín như là Gò Vấp, quận 12, Hóc Môn, Hồng Đức.
Hoặc bệnh nhân nặng được chuyển đến từ các bệnh viện tuyến dưới chỉ khoảng 4 đến 5 ca mỗi ngày.
Nguồn thứ hai chiếm đa số là f mới được phát hiện tại cộng đồng như các chùm ca gia đình, doanh nghiệp, công ty.
Bác sĩ Ân nhận định.
Ghi nhận tại phường Bình Trưng Đông, thành phố Thủ Đức, bác sĩ Nguyễn Văn Quả, trưởng trạm y tế cho biết.
Hai tuần nay, số F mới có sự chênh lệch, như từ ngày 18 đến ngày 26 tháng 10, trung bình phát hiện 7 đến 26 ca mắc mới mỗi ngày.
Ngày 27 tháng 10, số F mới phát hiện chỉ còn.
Sau đó tăng nhẹ lần lượt là 4, 6, 10 và 7 trong những ngày sau đó.
Những bệnh nhân này được khám, phân loại nguy cơ.
Nếu có bệnh nền, yếu tố trở nặng hoặc là không đủ điều kiện cách ly tại nhà sẽ được đưa đến các khu cách ly tập trung.
Hoặc bệnh viện covid mười chín còn hoạt động.
Tại họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống covid mười chín ngày 1 tháng mười.
Tránh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai nhận định số F nhập viện giảm mỗi ngày.
Nhưng vẫn cao hơn so với số ca xuất viện.
Cụ thể, ngày 27 tháng 10 có 1.272 f nhập viện, trong khi 869 người xuất viện.
Ngày 28 tháng 10 có 1.212 f nhập viện, 718 người xuất viện.
Ngày 29 tháng 10 có 982 f nhập viện, 846 người xuất viện.
Ngày 31 tháng 10 có 624 f nhập viện, 473 người xuất viện.
Bà Mai cũng chỉ ra nguyên nhân tương tự như bác sĩ Ân.
Về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết.
Số f tăng nhẹ và nhập viện trong thời điểm này phản ánh đúng thực tế.
Sau khi tp hcm tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín diện rộng và mở cửa trở lại.
Khi sống chung với Covid-19 thì con số F tăng hay là nhập viện không phải là điều cần quan tâm.
Cái chính là tỷ lệ bệnh nặng thở máy.
Ông nói, thời gian gần đây, lượng f nhập viện tăng tại một số đơn vị.
Song có thể thấy hầu hết là bệnh nhẹ, chỉ cần theo dõi, không cần can thiệp thở máy hay thở oxy.
Riêng về tình trạng số ca nhập viện cao hơn số ca xuất viện.
Theo bác sĩ Khanh là do số bệnh nhẹ xuất viện nhiều nên chỉ còn số bệnh nặng phải điều trị lâu hơn.
Dẫn đến chênh lệch tỷ lệ.
Tính đến ngày 1 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 432.703 ca mắc covid mười chín.
Tính đến ngày 1 tháng 11, tp hcm đã ghi nhận 432.703 ca mắc covid mười chín.
Đã được Bộ Y tế công bố.
Hiện 11.230 bệnh nhân được điều trị tại các bệnh viện.
Trong đó 255 f nặng đang thở máy, 11 ca can thiệp ecmo.
Sau nhiều ngày quan sát tình hình thực tiễn khi thành phố về bình thường mới.
Bác sĩ Ân cho rằng có rất nhiều người dân chủ quan lơ là khi tràn ra đường.
Tụ tập đông đúc ở địa điểm vui chơi mà không tuân thủ 5K.
Nhất là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Đây chính là nguyên nhân khiến số người mắc covid mười chín mới vẫn cao.
Ông Ân ví von, chúng ta đang sống chung với lũ, sảnh chân sẽ bị lũ cuốn ngay.
Thêm nữa, với những trường hợp f trở nặng.
Có thể do vai trò của hệ thống y tế cơ sở khi chăm sóc tư vấn cho f tại nhà.
Chưa đạt được hiệu quả điều trị tốt nhất.
Người bệnh có nguy cơ chưa được đưa đến bệnh viện sớm.
Đồng thời, việc người bệnh tự sử dụng, lạm dụng các loại thuốc corticoid.
Tức là kháng viêm, khi điều trị COVID-19 tại nhà có thể dẫn đến tình trạng bùng phát cơn nhiễm khuẩn.
Nhiễm trùng song song với sự tấn công của covid mười chín.
Từ đó người bệnh dễ nguy kịch phải chuyển đến tuyến cao nhất để sử dụng các kỹ thuật tiên tiến.
Như lọc máu, thở máy, ecmo.
Tại một số bệnh viện tầng dưới khác, nhìn chung thì số F mới nhập viện không tăng.
Như Bệnh viện Nhi đồng thành phố, một trong hai bệnh viện chuyên khoa nhi.
Triển khai mô hình bệnh viện tách đôi, điều trị song song cho bệnh nhi covid mười chín.
Và các bệnh thông thường và Bệnh viện giã chiến Thu Dung và điều trị covid mười chín số ba.
thành phố Thủ Đức, nơi thu dung bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho hay.
Đợt đỉnh dịch khu điều trị covid mười chín có khoảng 500 ca, ngày 2 tháng 11 giảm còn 86 ca.
Gồm cả 7 trẻ mới nhập viện trong ngày.
Trong đó chủ yếu là trẻ dưới 12 tuổi, các em chưa được tiêm vaccine và thường bị lây bệnh.
Từ cha mẹ, người sống cùng nhà và trường hợp cá biệt là lây từ hàng xóm, người tới thăm.
Đặc biệt có những trường hợp trẻ đã khỏi covid mười chín được xuất viện.
Nhưng sau đó mắc hội chứng viêm đa hệ thống liên quan đến COVID-19 nên phải.
Tái nhập viện điều trị.
Vài tuần nay, hàng ngày bệnh viện tiếp nhận 5 đến 10 ca từ bệnh viện tuyến dưới.
Hoặc ca cộng đồng mà quận huyện gửi tới.
Ngoài ra thì có khoảng 10 ca phát hiện mới thông qua khám sàng lọc ở các phòng khám.
Trong bệnh viện.
Song trẻ thường có triệu chứng nhẹ nên được cách ly, điều trị tại nhà, theo dõi từ xa.
Tương tự, bác sĩ Trần Văn Khanh, giám đốc bệnh viện giã chiến số 3, thông tin.
Nhiều ngày qua, số ca nhập viện mới không tăng, duy trì 20 đến 50 ca.
Trong khi đó, số bệnh nhân xuất viện ngày càng nhiều, có hôm chỉ 20 bệnh nhân nhập viện.
Nhưng có đến 100 bệnh nhân xuất viện.
Do đó từ quy mô hơn 3 giường bệnh đến nay chỉ còn khoảng 700 bệnh nhân.
Đang điều trị tại đây.
Hiện nay, độ bao phủ vaccine đã rộng khắp, số ca mắc dần giảm.
Hơn nữa, người bệnh có triệu chứng tương đối nhẹ hoặc không triệu chứng.
Nên nếu đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
Bác sĩ Khanh lý giải nguyên nhân bệnh viện dần vắng bệnh nhân.
Bộ Y tế cũng cho biết đến sáng ngày 3 tháng 11, cả nước đã tiêm được trên 84 triệu mũi vaccine.
Trong đó có 24 triệu người tiêm đủ hai mũi.
Tỷ lệ tiêm chủng đạt trên 80% người từ 18 tuổi đã tiêm một liều vaccine, 34% tiêm đủ hai mũi.
Có 10 tỉnh thành đạt độ phủ vaccine trên 95% người từ 18 tuổi.
Chín tỉnh thành đạt trên 50% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi.
Biến chủng Delta chiếm chủ đạo trong đợt dịch này.
Tại tp hcm và chủ yếu tại Bắc Giang, Bắc Ninh.
Với các đặc điểm tăng 175% khả năng bám dính vào niêm mạc đường hô hấp so với chủng gốc.
Phát tán mầm bệnh ra môi trường nhanh.
Bên cạnh đó, virus nhân lên nhanh trong 48 giờ, tăng lượng virus trong dịch đường hô hấp cao hơn 1.260 lần so với chủng cũ.
Chu kỳ lây nhiễm nhanh, trong 2 đến 3 ngày đã có khả năng lây cho người khác.
Cá biệt có trường hợp chỉ một ngày đã lây lan.
Bộ Y tế vừa có báo cáo cho hay.
Báo cáo này cũng cho biết tần suất lây nhiễm mỗi F lây cho 5 đến 10 người.
Trong khi chủng cũ tỷ lệ là một f lây cho 2,2 người.
Tỷ lệ bệnh nặng cao hơn 234%, tỷ lệ tử vong cao hơn 132% so với chủng cũ. Tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi.
Cập nhật liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y.
Tế. Quý vị đừng quên like, share và theo dõi kênh của chúng tôi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.